Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2016.
Bàn về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng đầu năm 2016.
Tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Chỉ đạo điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2016.
Và đề án xác định thiệt hại để bồi thường hỗ trợ khôi phục sản xuất.
Và bảo đảm an sinh xã hội cho người dân bị ảnh hưởng môi trường biển tại bốn tỉnh miền Trung.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng khẳng định kết quả kinh tế xã hội trong 11 tháng vừa qua.
Là một nỗ lực và quyết tâm lớn của chính phủ.
Thủ tướng đề nghị đổi mới các giải pháp, chọn lọc vấn đề quan trọng.
Đưa vào dự thảo để gửi lại các thành viên chính phủ có ý kiến.
Đồng thời phải bổ sung hoàn thiện 5 nhóm giải pháp trong nghị quyết Trung ương 4.
Để bổ nhiệm và tuyển dụng cán bộ hiệu quả.
Về nghị quyết 01 của Chính phủ, Thủ tướng nêu rõ cần thúc đẩy phát triển kinh tế thị trường.
Bộ máy chính quyền cần phải hoạt động hiệu quả chống quan liêu.

trong nghị quyết một điểm trong nghị quyết để vận dụng chân nhận
Tại phiên họp, Thủ tướng yêu cầu không giải cứu các doanh nghiệp, ngân hàng.
Vay nợ lỗ lớn để tránh thâm hụt ngân sách, đồng thời xây dựng hệ thống bán lẻ.
Và hệ thống thương mại quốc gia, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô.
Thủ tướng chỉ đạo phải rà soát chi tiêu công để tiết kiệm, trước mắt sẽ giảm 10% chi thường xuyên.
Cho hội họp, tiếp khách đi nước ngoài, đồng thời công khai minh bạch mọi vấn đề chi tiêu.
Để người dân được biết. Thủ tướng cũng yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải thực hiện tốt.
Lời hứa trước Quốc hội, nói phải làm, kiểm soát kinh tế vĩ mô, lạm phát, không để lạm phát quá 5%.
Thủ tướng giao các bộ ngành địa phương cần tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Đẩy mạnh cổ phần hóa doanh nghiệp, Thủ tướng nêu rõ, kế hoạch thực hiện phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2017 sẽ khẩn trương ký ban hành ngay sau phiên họp này để làm cơ sở cho các thành viên chính phủ.
Cũng như các bộ ngành địa phương trong cả nước thực hiện.